Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Thống kê mới công bố về tình hình thị trường lao động, thất nghiệp, việc làm quý 1 năm 2000.
Trong đó số liệu rất đáng lưu tâm khi việc giới thiệu việc làm, kết nối người lao động với thị trường việc làm bị giảm mạnh.
Quý I năm 2019, các trung tâm dịch vụ việc làm đã tổ chức được 272 phiên giao dịch việc làm, tăng 4 phiên so với cùng kỳ năm 2018.
Số lượt người được tư vấn giới thiệu việc làm trên 720.000 lượt người, mặc dù tăng so với cùng kỳ năm 2018 nhưng giảm hơn 62.000 lượt người so với quý trước.
Lượt người nhận được việc làm do các trung tâm dịch vụ giới thiệu và cung ứng là gần 240 lượt người, giảm gần 12 lượt người.
Số người thất nghiệp được tư vấn giới thiệu việc làm gần 280.000 lượt, giảm 20% so với quý trước.
Quý I năm 2019 ghi nhận độ tuổi thiếu việc làm tăng so với quý trước.